Kính chào quý vị và các bạn.
Dưới sự hoạt động mạnh của vùng áp thấp nóng phía Tây nên các tỉnh thành Đông Bắc Bộ đã có nắng nóng.
Và trong hôm nay cũng như là ngày mai, nắng nóng tại đây sẽ còn tiếp tục duy trì với mức nhiệt độ giao động từ 23 đến 35 độ.
Sau đó từ chiều tối mai, khi không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống nước ta.
Thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác, cùng nền nhiệt giảm đi đáng kể, trời chuyển lạnh.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay, ngày mai cũng có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 33 đến 36 độ.
Có nơi còn cao hơn. Và cũng từ chiều tối mai, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với đó thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể, trời chuyển lạnh vào lúc đêm và sáng.
Với Trung Bộ, đây cũng là đợt nắng nóng đầu tiên trong năm nay.
Dự báo là trong ngày mai, nắng nóng tiếp tục duy trì.
Trên diện rộng tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây, nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trên 38 độ.
Sang đến ngày 25, khi vùng áp thấp suy yếu đi, cộng với tác động của không khí lạnh dồn xuống.
Thì mưa rông sẽ tăng dần cùng nền nhiệt có xu hướng giảm trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có nắng nóng cục bộ ở phía bắc của khu vực với nhiệt độ trưa chiều mai.
giao động từ 33 đến 36 độ.
Sau đó cũng từ ngày 25, khi mà vùng áp thấp nóng suy yếu.
Thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm đi, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới, mưa rông nếu có.
Thì cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày, khu vực vẫn có nắng nhiều với mức nhiệt độ giao động từ 19 đến 34 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo tại đây là nắng nhiều vào ban ngày.
Đêm có mưa vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.